Hội nghị Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 14 khóa 8 đã khai mạc tại Nghệ An.
Tham dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các phó chủ tịch đồng chủ trì hội nghị.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Đây là hội nghị có ý nghĩa rất quan trọng, tạo tiền đề trong việc triển khai các hoạt động tiếp theo.
Chuẩn bị tổ chức Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Làm cơ sở bảo đảm chất lượng hoạt động, công tác của cả nhiệm kỳ đại hội.
Tại hội nghị, các đại biểu thảo luận, đóng góp thẳng thắn các ý kiến vào các nội dung.
Dự thảo đề cương báo cáo chính trị của Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Tờ trình về dự thảo điều lệ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sửa đổi.
Dự thảo báo cáo kết quả công tác mặt trận 6 tháng đầu năm 2018.
Và nhiệm vụ trọng tâm công tác mặt trận 6 tháng cuối năm 2018.